Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Trong chương trình hôm nay, sau mục điểm đơn thư là mục bạn hỏi luật sư trả lời.
Tiếp theo là mục ống kính công dân.
Đây là tiểu mục mở tiếp nhận và phản ánh các clip mà khán giả gửi về hộp thư truyền hình nhân dân.
Sau khi phát sóng, chúng tôi đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình clip kiểm tra và có phản hồi về Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
hoặc thông tin nóng qua số điện thoại hai mươi bốn ba nghìn bảy trăm năm mươi sáu bảy trăm năm mươi sáu chín trăm bốn mươi sáu bốn trăm linh một sáu trăm sáu mươi một
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân đã nhận được 17 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình.
Từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Thích Trơn Minh ở tỉnh Khánh Hòa, Phạm Thị Hồng ở tỉnh Lâm Đồng, Nguyễn Văn Tư, tỉnh Hải Dương, Đỗ Văn Doanh, tỉnh Hưng Yên.
Nguyễn Thị Hòa, Phạm Thị Quý, thành phố Hà Nội, nhân dân khu 3, khu đô thị Chí Linh, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, nhân dân phường Đại Phúc, tỉnh Bắc Ninh có đơn thư về lĩnh vực nội chính.
Khán giả Phạm Thị Chính, Ngô Văn Triệu, Đỗ Văn Tùng, Đặng Thị Tân, Nguyễn Thị Lan ở thành phố Hà Nội, Nguyễn Văn Tam ở tỉnh Thanh Hóa có đơn thư về lĩnh vực đất đai xây dựng.
Khán giả Lê Ngọc Quý ở thành phố Hồ Chí Minh có đơn thư về an sinh xã hội.
Trong tuần đã có 15 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Sở Tài nguyên Môi trường thành phố Hà Nội, Tỉnh ủy tỉnh Quảng Ninh, Ủy ban nhân dân huyện Krông Chro tỉnh Gia Lai, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Nam, Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La, Đảng ủy xã Cổ Am, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Ban Tổ chức Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế, Tòa án Nhân dân quận Bình Thạnh, Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên, Thanh tra Bộ Công an, Bộ Tài nguyên và Môi trường, Sở Xây dựng thành phố Hà Nội, Ủy ban Nhân dân huyện Hoằng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay chúng tôi mời luật sư Chu Đông, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cùng tham gia chương trình để.
Trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình. Xin chào luật sư Chu Đông, cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Vâng, chào chị Diệp Vân, chào khán giả truyền hình.
Thưa luật sư, công ty của ông Nguyễn Long ở tỉnh Bình Dương ra thông báo cho nhân viên văn phòng nghỉ không lương một tuần để bảo dưỡng máy móc.
Công ty chưa có tổ chức công đoàn và cũng không đưa ra lấy ý kiến người lao động về việc này. Ông Long hỏi, như vậy là đúng hay sai?
Theo quy định tại Điều 98 của Bộ luật Lao động thì trong trường hợp phải ngừng việc, người lao động được trả lương như sau.
Nếu do lỗi của người sử dụng lao động thì người lao động được trả đủ tiền lương.
Nếu do lỗi của người lao động thì người đó không được trả lương.
Những người lao động khác trong cùng đơn vị phải ngừng việc được trả lương theo mức do hai bên thỏa thuận nhưng không được thấp hơn mức lương tối thiểu vùng do.
Chính phủ quy định. Nếu vì sự cố về điện, nước mà không do lỗi của người sử dụng lao động, người lao động hoặc vì nguyên nhân khách quan khác như thiên tai, hỏa hoạn, dịch bệnh nguy hiểm, địch họa, di dời địa điểm hoạt động theo yêu cầu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền hoặc vì lý do kinh tế thì tiền lương người ngừng việc do hai bên thỏa thuận nhưng không được thấp hơn mức lương tối thiểu vùng do chính phủ quy định.
Theo trình bày trong câu hỏi thì công ty thông báo cho nhân viên.
Nghỉ việc không lương trong một tuần để bảo dưỡng máy móc, công ty không đưa ra ý kiến của người lao động về vấn đề này. Trường hợp này căn cứ quy định nêu trên, nếu do lỗi của người sử dụng lao động thì người lao động được trả lương đầy đủ tiền lương.
Thưa luật sư, ông Phạm Tấn Lâm làm việc tại công ty thị trấn Sa Rài, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp từ ngày 11 tháng 7 năm 2011 đến nay.
Tuy nhiên do thay thế công an chính quy về thị trấn nên ông Lâm thuộc số công an viên được.
Theo thông báo, ông Lâm không được hỗ trợ 1,5 tháng lương một năm theo pháp lệnh công an xã cũng như nghị quyết số 219 của Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Tháp do chưa làm việc đủ 15 năm và không thuộc chức danh người hoạt động không chuyên trách cấp xã.
Ông Lâm hỏi, trường hợp của ông, nhà nước có hỗ trợ gì không?
Câu hỏi của ông Lâm được quy định tại khoản 4 điều 7 Nghị định số 73 ngày 7 tháng 9 năm 2009 của Chính phủ quy định chi tiết thi hành một số điều của pháp lệnh công an xã.

Tại Tân Phú, Đồng Nai, người dân phản ánh tình trạng sạt lở diễn ra thường xuyên trên sông Đạ Huoai thuộc ấp 3, xã Nam Cát Tiên, khu vực giáp ranh giữa tỉnh Đồng Nai và tỉnh Lâm Đồng.
Theo thông tin được cung cấp, nguyên nhân là do các tàu hút cát tại đây thường xuyên khai thác khiến tình hình sạt lở ngày càng nghiêm trọng.
Hiện nay, tỉnh Đồng Nai đã ngừng cấp giấy phép khai thác cát, nhưng tỉnh Lâm Đồng vẫn cấp phép hoạt động cho các tàu này.
Do đó xảy ra tình trạng khi tàu hút cát bị kiểm tra ở Đồng Nai thì chạy sang phía Lâm Đồng, khiến việc xử lý gặp khó khăn.
Đề nghị các cơ quan chức năng có những phương án kế hoạch phù hợp để giải quyết nhanh chóng vấn đề này.